Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Ninh.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về tội đánh bạc. Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Phạm Trung Trưởng, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Dũng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lương Văn Soát sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Hưng, xã Đông Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Bị công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau đầu lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối.